Ngày 11 tháng 10, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết các địa phương ven biển trong tỉnh đang tích cực triển khai việc chi trả tiền tạm cấp bồi thường thiệt hại cho người dân bị ảnh hưởng do sự cố môi trường biển theo quyết định số 1880 ngày 29 tháng 9 năm 2016 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại Thừa Thiên Huế có gần 186.000 dân ở 27 xã thị trấn ven biển thuộc 5 huyện, thị xã nằm trong vùng bị ảnh hưởng của sự cố môi trường biển. Trong đó có trên 7.700 lao động thuộc các đối tượng được hỗ trợ theo quyết định của chính phủ.
Với nguồn kinh phí tạm cấp 400 tỷ đồng, các địa phương trong tỉnh đang tập trung chi trả cho người dân dựa trên số liệu điều tra kê khai, thống kê tổng hợp cho 7 nhóm đối tượng thiệt hại do sự cố môi trường biển đã được phê duyệt.
Tỉnh hướng dẫn các huyện trong vùng thiệt hại.
Mỗi địa phương có thể thành lập từ 1 đến 2 tổ chi trả và thực hiện chi trả với hình thức cuốn chiếu theo địa bàn xã, kịp thời thực hiện việc chi trả và giải quyết vướng mắc của người dân nhằm bảo đảm việc chi trả đúng đối tượng và thiệt hại kê khai đã được phê duyệt, tránh sai sót. Đồng thời tiếp tục rà soát, tổng hợp các đối tượng kê khai bổ sung, mời các ngân hàng thương mại trên địa bàn tham gia tại các buổi chi trả để người dân có thể gửi tiền tiết kiệm dễ dàng khi chưa sử dụng đến nguồn tiền chi trả.
Việc tổng hợp đối tượng thiệt hại và chi trả tiền bồi thường phải có sự tham gia giám sát của các tổ chức đoàn thể chính trị tại cơ sở để đảm bảo công bằng, khách quan.